Ngày 25 tháng 6, tại xã Hòa Hội, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, công ty cổ phần TTP Phú Yên tổ chức khánh thành nhà máy điện mặt trời Hòa Hội.
Đây là công trình trọng điểm được tỉnh Phú Yên chọn gắn biển chào mừng kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh.
Dự án nhà máy điện mặt trời Hòa Hội có công suất phát điện 257 MWp, tổng vốn đầu tư 4.985 tỷ đồng.
Nhà máy sử dụng quang điện với 752.640 tấm PV, chuyển đổi trực tiếp ánh sáng mặt trời thành năng lượng điện.
Dự án nhà máy điện mặt trời Hòa Hội được EVN EPTC công nhận phát điện thương mại từ ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Có phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, giải quyết việc làm cho hàng chục lao động địa phương.
Đây là dự án đã được Thủ tướng Chính phủ xác định là dự án trọng điểm trong quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Yên đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.